Thưa quý vị, hoạt động trong vỏ bọc na ná như là sàn chứng khoán, hút khách bằng các khoản ăn chia đa cấp.
Chỉ trong một thời gian ngắn, đường dây cờ bạc đã giao dịch số tiền khoảng 2.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương cho biết, đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đây là nhóm đối tượng mà Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phát hiện trên mạng xã hội hình ảnh.
Kênh đánh bạc trông giao diện khá giống sản chứng khoán.
Chưa hết, các đối tượng tham gia đường dây đánh bạc theo hình thức đa cấp.
Để đối phó với cơ quan chức năng, nhóm điều hành website này dựng biểu đồ như hình chứng khoán.
Ban đầu người chơi không hiểu, nhưng khi tham gia rồi thì họ biết đây là hình thức đánh bạc.
Nhưng vì hám lời nên đã tích cực lôi kéo thêm người chơi.